Công an đã nhanh chóng tới hiện trường giữ trật tự và ổn định giao thông.
Hai xe thang của cảnh sát cứu hộ cứu nạn được điều tới hiện trường để triển khai việc cứu hộ.
Đồng thời, hai cảnh sát đã tiếp cận gần chỗ đối tượng để vận động.
Nhưng đối tượng này đã tự leo lên và bị cảnh sát khống chế lúc 8 giờ 20 phút cùng ngày.
Hiện công an phường Tân Hưng đang tạm giữ đối tượng để xác minh nhân thân và làm rõ sự việc.